Theo Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng, từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 10, các xe ô tô tải có trọng tải, trọng lượng xe cộng với hàng trên 13 tấn, xe ô tô kéo móc, xe ô tô kéo sơ mi rơ móc bị cấm lưu thông hai chiều trên quốc lộ 5.
Để thi công lao dầm cầu vượt khác mức nút giao thông giữa đường Lê Hồng Phong với đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, từ 0 giờ ngày 4 tháng 10, các xe tải hơn 13 tấn và xe container sẽ tạm thời bị cấm lưu thông trên quốc lộ 5, đoạn từ km 99+100 đến km 104+600, đoạn qua nội thành Hải Phòng.
Các phương tiện trong diện cấm được phân luồng tạm thời, di chuyển từ Hà Nội về cảng Hải Phòng và ngược lại theo lộ trình sau: Quốc lộ 5, đường Tôn Đức Thắng, đường Nguyễn Văn Linh sang đường Hồ Sen.
Cầu Giáo 2, đường Phạm Văn Đồng, tỉnh lộ 353, đường ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng, tỉnh lộ 356, quốc lộ 5 kéo dài, đường Lê Thánh Tông, cảng Hải Phòng.